Sáng nay 21 tháng 3, huyện ủy Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ phát động xây dựng ngôi nhà cấp ủy.
Toàn huyện Bình Sơn hiện có trên 4.600 đảng viên, gia đình có công với cách mạng.
Trong đó vẫn còn rất nhiều gia đình có công, đảng viên khó khăn về nhà ở.
Do vậy, phát động phong trào xây dựng ngôi nhà cấp ủy sẽ hỗ trợ các đối tượng kiên cố hóa nhà ở, cải thiện cuộc sống.
Tại lễ phát động, huyện ủy Bình Sơn đặt mục tiêu xây dựng 50 ngôi nhà cấp ủy.
Trong đó mỗi xã, thị trấn vận động xây dựng ít nhất một ngôi nhà cấp ủy.
Kinh phí hỗ trợ xây nhà cấp ủy là 40 triệu đồng.
Tại buổi lễ, huyện ủy Bình Sơn đã vận động gần 2 tỷ đồng và trao tiền hỗ trợ xây dựng 15 ngôi nhà cấp ủy.
Cho các gia đình ở các xã có nhiều đối tượng còn khó khăn về nhà ở.